Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 209 Quốc khánh nước Cộng hòa Bolivar Venezuela.
Ngày năm tháng 7 năm 1811, năm tháng 7 năm 2020.
Ngày hôm nay mùng 5 tháng 7, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng.
Tới Tổng thống nước Cộng hòa Bolivar Venezuela Nicolas Maduro Moros.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện mừng.
Tới Bộ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Bolivar Venezuela Jorge Arreaza Montserrat.